Trước đó, lực lượng công an toàn tỉnh Bắc Kạn đã chuẩn bị chu đáo các phương án với mục tiêu đảm bảo an toàn tuyệt đối trong những ngày trước, trong và sau đại hội.
Lực lượng công an các cấp đã phối hợp với chính quyền cơ sở làm tốt khâu tuyên truyền, phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Huy động sức mạnh tổng hợp của các ban ngành đoàn thể tham gia công tác bảo vệ đại hội.
Đồng thời tuyên truyền nâng cao nhận thức cho quần chúng nhân dân nhằm phát hiện ngăn chặn kịp thời những hành vi liên quan đến an ninh trật tự.
Tại địa bàn thành phố Bắc Kạn là nơi tổ chức Đại hội Đảng bộ tỉnh, Công an thành phố Bắc Kạn đã tập trung cao độ.
Đảm bảo 100% quân số trong những ngày diễn ra đại hội, sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống.
Từ những giải pháp đồng bộ và hiệu quả, lực lượng công an tỉnh Bắc Kạn đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an toàn tuyệt đối Đại hội Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ 2020.
Đã bí mật được phát hành tại xã Song Phượng, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Từ đây tinh thần giác ngộ cách mạng của người dân ngày càng lên cao.
Hàng ngàn người dân đã tham gia vào biểu tình vũ trang giành chính quyền huyện Đan Phượng vào ngày 21 tháng 8 năm 1945.
Thắng lợi đó là nhờ đường lối đúng đắn của Đảng lãnh đạo, biết khơi dậy và phát huy sức mạnh của nhân dân.
Bài học đó vẫn giữ nguyên giá trị trong công cuộc đổi mới ngày hôm nay.
Gần 60 năm tuổi Đảng, 82 năm tuổi đời, cụ Tạ Văn Thùng, xã Song Phượng, huyện Đan Phượng, Hà Nội đã trải qua nhiều thăng trầm lịch sử.
Từ khi đất nước còn chịu ách thống trị của thực dân Pháp và phát.
Đến thời kỳ kháng chiến chống Mỹ, cụ vẫn nhớ như in những ngày lịch sử sôi nổi năm nào. Dân Thu Quế cùng với xã Song Phượng ngày 20 tháng 8 thì lên cấp chính quyền. Đấy, từ cái cảnh đói đó mà sau dưới sự lãnh đạo của Đảng này, chính cái xã Song Phượng là người lên cấp chính quyền huyện đánh đồn Phùng. Đến ngày 21 tháng 8 thì lên cấp chính quyền của tỉnh Hà Đông cùng với nhân dân tỉnh Hà Đông. Thì đấy là cái từ cảnh đói đó.
Mà dưới sự lãnh đạo của Đảng, mà sự đồng tình của nhân dân, chỉ trong một ngày mà đánh chiếm xong tất cả từ huyện huyện lỵ lên đến đồn đồn Phùng, tức bây giờ người ta gọi là Ba Đa nhé.
Trong những năm kháng chiến chống Mỹ, xã Song Phượng, huyện Đan Phượng là nơi khởi phát của phong trào Ba Đảm Đang.
Hàng nghìn người con của quê hương đã dũng cảm chiến đấu vì độc lập tự do của dân tộc.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, nhân dân Song Phượng luôn đoàn kết một lòng.
Xây đắp nên truyền thống vẻ vang, anh hùng bất khuất trong chống giặc ngoại xâm, cần cù sáng.
Tạo trong lao động. Đến bây giờ.

sáu bảy người con mà nhân dân vẫn tin tưởng cho đến ngày toàn thắng
Phát huy truyền thống yêu nước, tinh thần đoàn kết của Đảng bộ và nhân dân.
Song Phượng hôm nay đã thành một xã điểm trong phong trào xây dựng nông thôn mới.
An ninh trật tự được giữ vững, đời sống nhân dân ngày càng phát triển.
Những thành quả của Đảng bộ và nhân dân Song Phượng cũng chính là những thành tựu chung của đất nước.
Là cơ sở vững chắc để xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Với cái truyền thống từ chi bộ cho đến.
Lên đến Đảng bộ.
Thì đến nay như thế chúng tôi vẫn quyết tâm như thế giữ vững truyền thống đoàn kết.
Thống nhất ý chí cao trong Đảng trên tinh thần nguyên tắc của Đảng.
Để như đến giải quyết mọi vấn đề.
Đối với Song Phượng thì ngay từ những cái thời kỳ chống Pháp.
Cũng đã có nhiều như thế là các đồng chí như thế là cán bộ rồi đảng viên.
Anh dũng hy sinh, gương mẫu, anh dũng hy sinh.
Tại như thế là quê hương, đấy, khi như thế đào hầm rồi nuôi giấu cán bộ.
Rồi như thế là trong cái công cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Trước đây ta chiến đấu.
Vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Vì độc lập thống nhất.
Quy tất cả về một mối.
Khát vọng độc lập, thống nhất, tự do nó trở thành cái thiêng liêng.
Thế thì bây giờ.
Mục tiêu xây dựng phát triển đất nước hiện nay.
Hay là vấn đề xây dựng nông thôn mới hiện nay.
Thì cũng là gắn với cái mục tiêu dân giàu.

đất nước hiện nay hay là vấn đề xây dựng nông thôn mới hiện nay thì cũng là gắn với mục tiêu dân giàu nước bạc
Nay, trong công cuộc xây dựng.
Đất nước, bài học về xây.

biết khơi dậy và phát huy sức mạng nhất định giành thắng lợi
Còn tại tỉnh Lạng Sơn, trong thời gian này, Hội Phụ nữ Công an huyện Cao Lộc đang đẩy mạnh các hoạt động thi đua, lập thành tích chào mừng kỷ niệm 85 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và 5 năm Ngày Phụ nữ Việt Nam.
Qua các phong trào thi đua, Hội Phụ nữ Công an huyện đã lập được nhiều kết quả khích lệ, góp phần tích cực vào công tác đấu tranh, đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn biên giới.
Là địa bàn miền núi, biên giới, hoạt động tội phạm luôn diễn biến phức tạp.
Công an huyện Cao Lộc đã nỗ lực để luôn giữ vững an ninh trật tự tại địa bàn.
Đóng góp vào thành tích chung đó, Hội Phụ nữ Công an huyện Cao Lộc luôn đoàn kết vượt qua mọi khó khăn, sát cánh cùng các đồng nghiệp nam hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Với đặc thù của công tác, nhiều chị phải trực đêm, đi công tác xa nhà thường xuyên, nhưng bằng sự đảm đang, khéo thu xếp, các chị vẫn hoàn thành tốt nhiệm vụ mà vẫn đảm bảo mái ấm hạnh phúc gia đình.
các đồng chí nữ cũng đã khắc phục những khó khăn
Các đồng chí nữ cũng đã khắc phục những cái khó khăn trong cuộc sống, trong sinh hoạt để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Bên cạnh những cái nhiệm vụ được giao ra thì các đồng chí nữ còn chủ động trong công tác tham mưu đề xuất các cái nội dung công tác như là công tác hướng về nguồn, công tác từ thiện, đặc biệt là các cái đề xuất về công tác thăm hỏi, động viên, tặng quà đối với bà con nghèo vùng sâu vùng xa, các em học sinh nghèo có hoàn cảnh khó khăn và các em học sinh có cái thành tích học tập cao. Với 35 hội viên.

Các đồng chí nữ lực lượng cảnh sát giao thông thì thường xuyên tham gia tuần tra kiểm soát, không quản mưa nắng đêm hôm, dù có con mọn thì vẫn chấp hành tốt giờ giấc và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Sau thành công của mỗi chuyên án, không thể nói hết được những nhọc nhằn, vất vả, sự hy sinh vì nghề của những trinh sát, đặc biệt là trinh sát nữ.
Thời gian qua, phụ nữ công an huyện Cao Lộc cũng đẩy mạnh các hoạt động tình nghĩa hướng về cơ sở, được cấp ủy chính quyền và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Ngoài ra, nhiều chị là những tuyên truyền viên tích cực về phòng chống tội phạm ma túy, buôn bán phụ nữ và trẻ em, góp phần nâng cao tinh thần cảnh giác cho quần chúng nhân dân và thúc đẩy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đảm bảo giữ vững bình yên trên địa bàn khu vực tuyến biên giới.
Chương trình tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, vừa được mãn hạn tù hơn một tháng, nhưng Đỗ Thành Kiên, tức người đẹp chuyển giới Đỗ Hà Phương, 33 tuổi, trú tại xã Kim Long, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc, cùng ba đối tượng lại dàn cảnh vờ xin đi nhờ xe để trộm cắp tài sản.
Hành vi phạm pháp của đối tượng đã bị các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội phát hiện và bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Đỗ Hà Phương khai nhận vào lúc 21 h ngày bảy tháng mười.
Phương đứng tại khu vực cầu Chui thuộc phường Đại Mỗ, quận Nam Tử Liêm vẫy xe ô tô xin đi nhờ về Hà Nội.
Khi được anh Nguyễn Đắc Đạo điều khiển xe ô tô đồng ý cho đi nhờ, Phương lợi dụng lúc anh Đạo mất tập trung đã lấy trộm chiếc ví da bên trong có hơn 6 triệu đồng.
Sau khi xuống xe và đang trên đường cùng hai đối tượng khác tẩu thoát, Đỗ Hà Phương đã bị các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm phát hiện bắt giữ.
Kể từ sau khi chuyển giới, Hà Phương đã lợi dụng hình thức bán dâm để gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản của khách mua dâm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm đã ra lệnh khởi tố bị can đối với Đỗ Hà Phương, đồng thời tiếp tục truy tìm các đối tượng có liên quan.
Qua công tác tuần tra, tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông công an huyện Đắk Lắk, tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện bắt giữ ba đối tượng trộm chó từ tỉnh Lâm Đồng đưa sang Đắk Lắk tiêu thụ.
Khi tổ công tác đang làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 27 đoạn qua xã Bông Trang thì phát hiện ba đối tượng chạy hai xe máy từ hướng Lâm Đồng sang Đắk Lắk có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ tuần tra ra hiệu lệnh dừng xe thì đối tượng nữ ngồi sau một xe máy đã vứt một giỏ sách xuống mương nước bên đường.
Kiểm tra bên trong giỏ xách, tổ tuần tra đã phát hiện một bình bắc ắc quy, một bộ kích điện, một khẩu súng bắn điện và ba mũi tên là những phương tiện dụng cụ mà nhóm này dùng để bắt trộm chó của người dân.
Ngoài ra còn có một số con chó bọn chúng đã bắt trộm được đang chở trên hai xe gắn máy.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng được làm rõ gồm Nguyễn Văn Hùng, Lê Anh Tuấn, Nguyễn Thị Bích Vân, cả ba đối tượng đều trú tại huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Số chó này chúng đã bắt trộm tại xã Dạ San, huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng đưa sang Đắk Lắk tiêu thụ.
Hiện công an huyện Lắc đã bàn giao ba đối tượng cùng toàn bộ tăng vật cho công an huyện Đam Rông của tỉnh Lâm Đồng tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an quận 9 tp Hcm đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Thành Tửu sinh năm 1976, quê ở Đồng Nai về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Do cần người trông coi nhà xưởng nằm trên xa lộ Hà Nội, quận 9, nên bà Nguyễn Thị Hồng, chú tại quận Bình Thạnh, có thuê Tửu về làm bảo vệ.
Trong quá trình làm việc, Tiểu đã nảy sinh ý định lừa bán nhà xưởng của chủ.
Vào khoảng 7 giờ sáng ngày 30 tháng 8, Tửu đã gọi một người phụ nữ mua ve chai vào và bán toàn.
Bộ khung nhà xưởng, thùng container với giá 6 triệu đồng và nhiều vật dụng khác trong khu nhà xưởng.
Sau khi bán xong, Tửu lấy tiền rồi sống lang thang ở khu vực công viên cho đến khi bị người nhà bà Hồng phát hiện tại công viên 23 tháng 9 đã bắt giữ giao cho cơ quan công an.
Hiện công an quận 9 đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Bình Định, trong thời gian gần đây, tình trạng vi phạm pháp luật trong lứa tuổi thiếu niên có diễn biến phức tạp.
Trong khi giải pháp cho vấn đề này.
Vẫn còn hạn chế và có khó khăn nhất định.
Đầu tháng 10 năm 2015, tại công viên sinh thái Đầm Đống Đa, thành phố Quy Nhơn.
Những thiếu niên này, trong đó có học sinh bỏ nhà sống lang thang, đêm lấy công viên làm nhà, lấy vỉa hè làm giường.
Vài ngày sau, các em thực hiện hành vi trộm cắp và bị xử lý.
Cầm đầu băng nhóm này là Phạm Minh Thao, 16 tuổi, ở phường Thị Nại, Quy Nhơn. Xe đạp gần 30 chiếc, xe máy 4 chiếc, đạp điện một chiếc. Xong.
Nguyễn Ngọc Nam, 15 tuổi, ở xã Ân Tín, huyện Hoài Ân, bị xử lý về hành vi trộm cắp tài sản.
Để có tiền chơi ở quán net, Nam đã trèo vào một nhà dân, dùng dao cưa ổ khóa kết sắt, trộm cắp thì bị bắt quả tang.
Internet chơi trò Liên Minh điện thoại.
Một ngày là chơi khoảng 70 ngàn.
Mới chỉ từ 12 đến 14 tuổi, song những thiếu niên này góp tiền mua hung khí để sẵn sàng đâm chém người khác.
Nếu không ngăn chặn kịp thời thì với những hung khí như thế này, khó tưởng tượng hậu quả sẽ như thế nào.
Dạ, tụi cháu mua.
Mua làm cái gì?
Dạ mua nội dung.
Khó khăn hiện nay.
Là các đối tượng này sống không có nơi cư trú nhất định.
Do đó để đưa các đối tượng này vào diện quản lý giáo dục theo Nghị định 111 thì không có địa phương tiếp nhận.
Trong cái thời gian mà hoàn tất hồ sơ thì các đối tượng này vẫn tiếp tục ở ngoài xã hội và gây ra những cái vụ trộm khác.
Tại Bình Định, theo thống kê từ năm 2010 đến nay.
Cho thấy thanh thiếu niên gây ra hơn 1.
vụ phạm pháp hình sự, chiếm tỷ lệ năm mươi sáu.
Trong đó có nhiều vụ việc nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng như cướp tài sản, thậm chí giết người.
Nhiều trường hợp trong số này là các em phải sống trong hoàn cảnh cha mẹ ly hôn.
Không nhận được sự quan tâm về tâm lý, tình cảm.
Trong thời gian tới thì cũng tiếp tục phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Xây dựng tuyên truyền vận động cho phổ biến giáo dục cho người dân biết.
Và nguyên nhân dẫn đến.
Các thanh thiếu niên chưa đến tuổi thành niên phạm tội để nhân dân và cán bộ biết, phát hiện.
Thứ hai là tiếp tục vận động và làm tốt công tác quản lý giáo dục cho trẻ em phạm tội.
Rõ ràng nếu không gắn kết chặt chẽ ba môi trường giáo dục, gia đình, nhà trường, xã hội.
Nếu thiếu sự phối hợp đồng bộ giữa các cấp, các ngành, đoàn thể.
Thì rất khó giải quyết tận gốc tình trạng thanh thiếu niên nói chung, học sinh nói riêng vi phạm pháp luật.
Tại khóm 7 phường 7 thành phố Cà Mau, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội đã.
Và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc vừa triển khai mô hình.
Câu lạc bộ cho thuê lưu trú an toàn về an ninh trật tự.
Đại diện chính quyền và các chủ cơ sở cho thuê lưu trú trên địa bàn đã đến tham dự.
Ban chủ nhiệm câu lạc bộ được thành lập với 10 thành viên.
Mục đích của câu lạc bộ cho thuê lưu trú an toàn về an ninh trật tự.
Nhằm triển khai tốt luật cư trú và các văn bản có liên quan cho các cơ sở cho thuê lưu trú.
Việc đăng ký lưu trú với người nghỉ trọ, thường xuyên tổ chức tuyên truyền cho các chủ cơ sở nâng cao nhận thức.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chủ động phòng ngừa các thủ đoạn của các loại tội phạm, tệ nạn xã hội.
Đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản cho người thuê trọ.
Với phương châm tự phòng, tự quản, tự bảo vệ về an ninh trật tự.
Từng là điểm nóng của tệ nạn ma túy, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Tuy nhiên, từ khi câu lạc bộ B93 được thành lập, đã phối hợp với lực lượng công an phường.
Giúp đỡ những đối tượng đã một thời lầm lỡ, tránh xa ma túy để làm lại cuộc đời.
Tuy nhiên, vấn đề này vẫn đang còn gặp rất nhiều khó khăn.
Dù đã gần 80 tuổi.
Nhưng hàng ngày bước chân của bà Liên vẫn đến từng nhà vận động những trường hợp sau cai làm lại cuộc đời.
Từng trải qua dằn vặt đau khổ khi chứng kiến người con trai út dính đến ma túy.
Hơn ai hết, bà Liên hiểu tác hại của ma túy đối với xã hội.
Vì thế, bà đã tự nguyện tham gia vào câu lạc bộ B93, phường Trung Phụng, quận Đống Đa, Hà Nội.
Mình mục đích tham gia công tác là muốn cho cái xã hội.
Nó tốt, cho nên tôi muốn gần gũi các em để giúp đỡ các em.
Nó trở thành người tốt thì cái xã hội mình nó mới tốt được.
Cho nên tôi luôn luôn gần gũi các em bị nghiện và gặp các tổ trưởng, tổ phó dân phố để giúp đỡ các em thôi.
Mục đích là giúp đỡ các em thôi.
Nguyễn Lam Anh, người đã từng có thời gian dài làm bạn với ma túy và suy nghĩ đã thay đổi sau 3 năm đi cai tự nguyện.
Điều đó được chứng minh qua những buổi kiểm tra đột xuất bằng que thử như thế này.
Từ hồi tham gia vào câu lạc bộ thì tôi thấy là cũng có nhiều cái rất là hay.
Nhưng mà nhiều người về thì người ta có khi người ta rất ngại.
Đấy, nhưng mà tham gia rồi thì mới thấy là các cô chú thực lòng là giúp đỡ mình.
Chứ nhiều người ta cứ nghĩ.
Là ra đấy rồi ví dụ các cô chú nhìn mình với con mắt khác thì mình lại càng bị xa lánh mặc cảm.
Nên là nên vận động những người về là lên tham gia câu lạc bộ đấy thì là mình sớm hòa cộng đồng hơn.
Câu lạc bộ B93 phường Trung Phụng hiện có 14 hội viên, trong đó có 9 trường hợp là sau cai cùng tham gia câu lạc bộ.
Và những buổi động viên thăm hỏi như thế này không chỉ giúp những người như Lam Anh thay đổi trong suy nghĩ.
Mà còn góp phần đẩy lùi tệ nạn ra khỏi địa bàn, giúp cho tình hình an ninh trật tự nơi đây dần đi vào ổn định.
Từ ngày mà ấy đi toàn dân mà xây dựng nếp sống văn hóa thì mọi người đều là tham gia vào cái an ninh.
Cho nên là ngõ ngách ngày khác là ma túy thì tất nhiên là sẽ không được triệt hết.
Nhưng mà cũng tương đối để xóa cái tệ nạn trước ngày khác.
Về vấn đề an ninh trật tự thì nói chung chúng tôi công an hoặc là này khác đều có tuần tra canh gác yên bình.
Và này khác, khu dân cư này khác không có vấn đề gì phức tạp lắm nữa.
Từng là một trong những phường trọng điểm về ma túy của thành phố Hà Nội.
Giờ đây Trung Phụng đang dần vươn lên phát triển kinh tế, tránh xa ma túy.
Kết quả đó, một phần là sự đóng góp của câu lạc bộ B93.
Và thực tế đã chứng minh.
Chỉ khi nào nhận thức hướng đến cái đúng, cái thiện, thì khi đó cái xấu, cái tiêu cực sẽ dần xóa bỏ.
Chuyển sang các tin tức quốc tế, ngày hôm qua ngày 18 tháng 10.
Mặt trận Al-Nusra, chi nhánh của mạng lưới khủng bố quốc tế Al-Qaeda tại Syria, đã đưa lên mạng xã hội.
Một số hình ảnh xác nhận về cái chết của tên trùm khủng bố Sanafi Anasser ở Aleppo, Syria.
Trong đó, Anasa đã công bố hình ảnh chụp một ngôi mộ được cho là của thủ lĩnh vừa bị tiêu diệt này.
Trước đó, hãng thông tấn bán chính thức Fars của Iran cũng đã đưa tin về cái chết của Sanafi Anasser.
Song thông tin này chưa có sự xác nhận từ phía các lực lượng an ninh.
Al-Nasser là người gốc Ả Rập Xê Út, đứng đầu cái gọi là Ủy ban Chiến thắng.
Bộ phận chuyên trách thiết lập và thực thi các chiến lược của al Qaeda.
Đây là một nhân vật có ảnh hưởng trong các nhóm chiến binh Hồi giáo ở Syri.
Theo nguồn tin của Fars, ngoài cái chết của Sanafi Anasser.
Còn có hai phần tử khủng bố khác cũng đã bị tiêu diệt trong các cuộc tấn công.
Của quân đội Syri và các chiến binh phong trào Hezbollah.
Các lực lượng nói trên với sự yểm trợ của không quân Nga.
Đã mở chiến dịch tấn công trên khắp các mặt trận ở tỉnh Aleppo, Syri.
Nhằm tiêu diệt các nhóm khủng bố.
Trong khi đó, tại Iraq cũng trong ngày 18 tháng 10, lực lượng an ninh nước này đã tăng cường chiến dịch tấn công.
Nhằm vào các vị trí của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Và đạt được bước tiến mới tại thị trấn mỏ dầu Beiji thuộc tỉnh Salahuddin miền Bắc của Iraq.
Giới chức địa phương cho biết.
Vào lúc 6 giờ sáng và khoảng 10 giờ Việt Nam, các binh sĩ Iraq và lực lượng dân phòng người Sunni.
Đã triển khai tấn công nhằm vào các vị trí của IS tại thị trấn Beigi.
Dưới sự yểm trợ từ máy bay chiến đấu của chính phủ và liên quân quốc tế.
Các binh sĩ đã đạt được những bước tiến tại khu vực Fatah, cách Beji 40 km về phía bắc.
Và đang tiến về khu vực Tây Nam của tỉnh Kikuk.
Hiện lực lượng an ninh Iraq đã giành quyền kiểm soát Ramun.
Và đang tiến tới việc giải phóng thị trấn Hawija khỏi tay phiến quân IS.
Chiến dịch tại tỉnh Salahuddin nằm trong giai đoạn 2 của cuộc tấn công quy mô lớn.
Được Thủ tướng Iraq thông báo hôm 12 tháng 10 vừa qua.
Nhằm giải phóng những thị trấn bị IS đánh chiếm hồi tháng 6 năm 2014 ở phía bắc tỉnh này.
Ngoại trưởng Đức Frank Walter Steinmeier ngày hôm qua, ngày 18 tháng 10 cho biết.
Các lệnh trừng phạt nhằm vào Iran nhiều khả năng sẽ vẫn được áp dụng tới ít nhất là tháng 1 năm 2025.
Vì các cường quốc thế giới phải chờ đợi xem liệu Tehran có tôn trọng.
Các cam kết kiềm chế chương trình hạt nhân của nước này hay không.
Tháng 7 vừa qua, Iran đã đạt được thỏa thuận với nhóm P5+1 gồm Nga, Mỹ, Anh, Pháp, Trung Quốc và.
Đức. Theo đó, Tehran phải hạn chế các khía cạnh nhạy cảm trong chương trình hạt nhân của mình để.
Đổi lấy việc phương Tây dỡ bỏ trừng phạt. Tuy nhiên, Ngoại trưởng Đức cho biết Iran phải đưa.
Ra bằng chứng nước này tuân thủ thỏa thuận trên trước khi những lệnh trừng phạt có thể được dỡ bỏ.
Phát biểu trước báo giới tại Tehran, ông Steinmeier nhấn mạnh Iran phải chứng minh nước.
Này đang tháo dỡ các máy gia tốc được sử dụng để làm giàu urani, đồng thời tiêu hủy các vật liệu.
Đã được làm giàu và xây lại lò phản ứng nước nặng tại thành phố Arak.
Tiếp theo là một số thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Bộ Cơ sở Hạ tầng Ukraine cho biết, chiều 17 tháng 10 theo giờ địa phương.
Đã xảy ra một vụ lật thuyền chở khách loại nhỏ gần cảng Odessa của Ukraine, khiến 12 người.
Thiệt mạng. Theo kết quả điều tra ban đầu, chiếc thuyền chở 36 hành khách.
Thủy thủ đoàn, nghĩa là quá tải tới hơn 20 người. Nhiều người trên thuyền đã may mắn thoát chết nhờ.
Xuồng cứu sinh. Thủ tướng Ukraine Yevgeny Yatsenyuk đã chỉ đạo điều tra làm rõ vụ tai nạn.
Tiếp tục thông tin về siêu bão Koppu đang hoành hành ở đông bắc Philippines. Sau khi đổ bộ vào.
Đảo Luzon. Tới thời điểm này, bão Koppu tiếp tục gây mưa lớn trên diện rộng.
Kéo theo ngập lụt và lở đất, khiến ít nhất một người thiệt mạng, 8
Người mất tích và 15.000 người phải sơ tán. Hiện bão Koppu đang tiếp tục di chuyển theo hướng.
Bắc dọc theo đảo Luzon, nhưng với tốc độ rất chậm và dự báo phải tới giữa tuần này mới rời khỏi.
Philippines. Theo dự báo mới nhất của Cơ quan Khí tượng Quốc gia Trung Quốc, đến ngày 22 tháng 10,
Bão Koppu có thể sẽ đổ bộ vào đảo Đài Loan và tiếp đó là tỉnh Phúc Kiến của Trung Quốc.
Ngày hôm nay, Canada sẽ bước vào cuộc tổng tuyển cử lần thứ 42. Theo kết quả cuộc thăm.
Dò mới nhất được công bố ngay trước thềm bầu cử thì có tới 70% số ý kiến cử tri được hỏi bày tỏ.
Mong muốn có sự thay đổi quyền lực sau cuộc bầu cử này. Điều này đang.
Tạo thêm nhiều sức ép với đảng bảo thủ cầm quyền của Thủ tướng Stephen Harper khi.
Mà tỷ lệ ủng hộ dành cho đảng này ngày càng trượt xa so với đảng Tự do đối lập.
Theo kết quả thăm dò của Trung tâm Nghiên cứu Nano, có tới 70% số người được hỏi mong muốn có.
Sự thay đổi hoàn toàn trên chính trường sau cuộc bầu cử vào ngày 19 tháng 10, có nghĩa là một đảng.
Mới sẽ lên cầm quyền. Ngoài ra, các cử tri có ấn tượng tích cực nhất với những cam kết về kinh tế.
Trong cương lĩnh tranh cử của Đảng Tự do đối lập. Cụ thể, gần 30% số người được hỏi tin rằng nếu.
Lên cầm quyền, Đảng Tự do có thể tạo ra những tác động tốt nhất cho nền kinh tế. Trong khi đó,
Tỷ lệ này dành cho đảng bảo thủ cầm quyền chỉ đạt 23%. Liên quan đến câu hỏi đánh giá về tác động.
Của kết quả bầu cử, 59% số người được hỏi đánh giá thắng lợi của Đảng Tự do là tích cực hoặc.
Tương đối tích cực, trong khi đó đảng cầm quyền chỉ nhận được 32% số ý kiến tích cực.
Tiếp theo chương trình là thông tin về truy nã tội phạm do V tại Quảng Ngãi.
Đây là vụ tai nạn giao thông dẫn đến chết người xảy ra vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 19 tháng 9 năm 2015.
Trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn đi qua xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi. Xe khách.
Chỗ ngồi do Lê Ngọc Thành, trú tại tỉnh Thanh Hóa điều khiển đã va vào xe máy do ông Phạm Lý.
Trú tại xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa điều khiển qua đường.
Hậu quả, ông Lý tử vong trên đường đi cấp cứu. Sau khi va vào xe máy, xe khách 45 chỗ ngồi tiếp.
Tục va vào dải phân cách trên quốc lộ 1A gây hư hỏng nặng. Quốc lộ 1A hiện đang được nâng cấp mở.
Rộng, có giải phân cách cứng ở giữa phân chiều cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Theo nhiều tài xế, nếu không quen đường sẽ rất dễ dẫn đến tai nạn.
Từ ngày có làm mở rộng quốc lộ 1 thì nó có dải phân cách, thì nói chung là tài xế chạy nói chung là mình phải.
Mình phải có chú ý quan sát cho kỹ, cái bị gì nó có dải phân cách đó là nó che khuất cái tầm nhìn của cái xe ngược chiều, nó có ánh đèn lại.
Thành ra mà tài xế chạy là quan trọng là phải chú ý quan sát cho kỹ.
Anh chạy ngoài đường trường, ngoài đường quốc lộ là hai xe ngược chiều là anh phải bật đèn chiếu gần.
Tại vì anh bật đèn chiếu xa là xe mình cũng thấy, người ta bật lại cũng thấy luôn.
Rất nguy hiểm, dễ xảy ra tai nạn.
Thứ hai là có thể là người xe máy người ta đi là mình không.
Cháy là ảnh hưởng rất nguy hiểm.
Từ thông tin của các tài xế, qua khảo sát tại một số đoạn đường quốc lộ 1A đi qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi vào ban đêm.
Nhận thấy do chưa hoàn thiện, một số đoạn đường mới chỉ đặt giải phân cách cứng mà chưa làm lưới chống chói.
Vì vậy, về ban đêm, khi hai xe ô tô đi ngược chiều bật đèn pha thì tài xế rất khó xác định vị trí của dải phân cách cứng.
Đêm ngày 16 tháng 9 trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn đi qua thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa, xe tải do tài xế Nguyễn Thái Hoài Sơn bị đèn pha của xe ô tô ngược chiều làm anh Sơn bị chói mắt và mất phương hướng.
Xe ô tô của anh đã tông vào dải phân cách cứng.
Vụ tai nạn đã làm một phụ xe bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi.
Nguyên nhân của những vụ tai nạn giao thông xảy ra trên có nhiều nguyên nhân.
Trong đó là nguyên nhân đầu tiên là do cái.
Tuyến đường đang nâng cấp mở rộng và vừa thi công vừa khai thác.
Do đó hệ thống biển báo trên cái tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi là còn thiếu, chưa đầy đủ.
Người điều khiển phương tiện giao thông rất khó khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông trên đường.
Và do cái thiếu biển báo cho nên là người ta cũng dẫn đến chủ quan thì xảy ra tai nạn giao thông.
Không xử lý kịp dẫn đến tai nạn giao thông và khi tai nạn giao thông.
Ra thì sẽ tông vào dải phân cách.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Trong thời gian qua, một số vụ tai nạn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A, nguyên nhân là do ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ của người tham gia phương tiện giao thông vẫn còn hạn chế.
Mặc dù đã được các cơ quan chức năng cảnh báo nhiều lần.
Bên cạnh đó thì hệ thống biển báo và hệ thống chống chóa trên tuyến quốc lộ 1A thì vẫn cũng là nguyên nhân dẫn đến tai nạn.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh đã phát hiện và xử lý hàng nghìn lượt xe quá tải trên địa bàn.
Chỉ trong ngày 17 tháng 10, tổ công tác Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Ninh đã kiểm tra xử lý 14 xe tải chở quá khối lượng cho phép.
Tất cả các xe đều có tải trọng lớn, chở quá mức cho phép từ 60 đến 100%.
Hòng tránh sự phát hiện xử lý của lực lượng chức năng, các lái xe thường tìm cách chạy nhanh trên những cung đường nhánh.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông và gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân.
Từ nay đến cuối năm, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Bắc Ninh sẽ mở đợt cao điểm xử lý các xe chở quá tải, quá khổ, kiên quyết lập lại trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Tần suất bay ban đầu là 3 chuyến mỗi tuần, sau đó sẽ tăng dần tần suất theo nhu cầu hành khách.
Máy bay khai thác là Airbus 320.
Góp phần thu hút khách du lịch Hà Nội.
Và các tỉnh phía Bắc đến Phú Yên.
Tuy nhiên do giờ bay không thuận lợi và máy bay nhỏ nên chủ yếu phục vụ nhu cầu đi lại công tác của cán bộ.
Rất ít khách du lịch đi lại trên tuyến bay này.
1.700.

Các doanh nghiệp có sử dụng phế liệu để làm nguyên liệu sản xuất trong ngành thép, giấy, nhựa mấy ngày qua.
Đang như ngồi trên lửa do chuẩn bị áp dụng thông tư số 41 có hiệu lực từ ngày 27 tháng 10.
Do Bộ Tài nguyên và Môi trường ban hành về bảo vệ môi trường trong nhập khẩu phế liệu làm nguyên liệu sản xuất.
Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Theo báo Tuổi Trẻ, thông tư 41 đang được nhiều doanh nghiệp sử dụng phế liệu làm nguyên liệu sản xuất mong chờ nhất.
Thế nhưng đến khi ban hành thì nhiều doanh nghiệp kêu trời bởi các yếu tố về cải cách, thủ tục hành chính.
Giảm thiểu phiền hà và khó khăn cho doanh nghiệp còn nhiều hơn trước khi có thông tư hướng dẫn.
Cụ thể, trước đây khi nhập khẩu phép thép phế.
Liệu làm nguyên liệu, các doanh nghiệp sản xuất thép phải xin giấy phép đủ điều kiện về bảo vệ môi trường trong nhập khẩu phế liệu làm nguyên liệu sản xuất.
Gọi tắt là giấy xác nhận tại Sở Tài nguyên và Môi trường, nơi doanh nghiệp đặt nhà máy.
Tuy nhiên, với thông tư 41, Bộ Tài nguyên và Môi trường bắt buộc nếu doanh nghiệp nhập khẩu 5.000 tấn thép phế liệu một năm trở lên.
Thì giấy xác nhận phải do bộ cấp với thời hạn chờ cấp phép là 40 ngày làm việc.
Một giám đốc doanh nghiệp cho biết, hầu hết các doanh nghiệp sản xuất thép đều nhập hàng trăm ngàn, thậm chí cả triệu tấn.
Vậy sao không để sở cấp như trước đây mà phải chạy ra tuốt ngoài bộ, vừa mất thời gian, chi phí tốn kém cho doanh nghiệp?
Thông tin chi tiết mời quý vị đọc báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Theo chuyên gia kinh tế, giá điện đã tăng liên tục trong các năm gần đây mà chưa hề giảm lần nào.
Dù có thời điểm chi phí đầu vào giảm đáng kể như nguồn nước của thủy điện.
Việc đưa vào vận hành nhà máy thủy điện Sơn La.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Minh Duệ, Hội Khoa học Kinh tế Việt Nam cho biết.
Đánh giá điện cao hay thấp phải căn cứ vào điều kiện kinh tế xã hội, hoạt động của các doanh nghiệp.
Thu nhập người dân và cấu trúc của hệ thống điện, đặc biệt nguồn tài nguyên năng lượng sơ cấp cho sản xuất điện.
Theo tiến sĩ Phạm Quang Lộc, chuyên gia độc lập, phải có bứt phá để giá điện minh bạch hơn.
Biểu giá điện hiện nay dường như đang lẫn lộn giữa chính sách giá cho hộ nghèo, hộ chính sách.
Người thuê trọ cũng bị tính giá điện rất cao nên trong biểu giá mới cần xem xét đến các đối tượng này.
Báo cáo tài chính đã được kiểm toán hàng năm của đơn vị điện lực để giá điện hợp lý.
Cần thúc đẩy thực hiện thị trường điện cạnh tranh, nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh và sử dụng điện.
Cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước thuộc ngành điện theo hướng tăng cường sự tham gia của doanh nghiệp tư nhân.
Việc tăng giá dịch vụ y tế.
Đầu từ tháng 11 năm 2015 đang khiến dư luận đặc biệt quan tâm vì là vấn đề thiết yếu với mọi người, mọi nhà.
Khi hiếm ai không phải vào bệnh viện khám điều trị.
Báo Công an Nhân dân có bài tăng giá dịch vụ y tế, 24 triệu người chưa tham gia bảo hiểm y tế sẽ bị ảnh hưởng.
Ông Nguyễn Nam Liên, Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính Bộ Y tế cho biết.
Giá dịch vụ khám chữa bệnh hiện mới tính 3 trên 7 khoản chi phí trực tiếp.
Lâu nay hàng năm nhà nước vẫn cấp ngân sách cho các bệnh viện hoạt động.
Nhưng làm tốt hay kém vẫn được cấp kinh phí nên hoạt động không hiệu quả, đòi hỏi phải có sự thay đổi mạnh mẽ.
Giải pháp đưa ra là số tiền nhà nước cấp cho các bệnh viện sẽ dùng hỗ trợ mua bảo hiểm y tế cho người dân.
Với mục tiêu bảo hiểm y tế toàn dân.
Giá dịch vụ y tế tăng và vấn đề quan trọng là ai trả tiền.
Khoảng 23,7 triệu người nghèo, đối tượng chính sách có thẻ bảo hiểm y tế được lợi.
Trong khi đi khám chữa bệnh được bảo hiểm y tế thanh toán 100%, trước là 95.
Không phải trả thêm các chi phí trước đây chưa kết cấu vào giá.
Với người dân nghèo thì được ngân sách hỗ trợ 70% để mua bảo hiểm y tế.
Và hiện 40% đã có bảo hiểm y tế.
Hiện nhà nước vừa phải cấp ngân sách cho các bệnh viện, vừa phải hỗ trợ mua bảo hiểm y tế cho người dân nên rất khó khăn.
Chính phủ không thể mua bảo hiểm y tế cho cả 90 triệu dân.
Mà trước mắt hỗ trợ mua bảo hiểm y tế cho người dân theo các mức.
Cho người nghèo, người dân tộc thiểu số, trẻ em.
Với người cận nghèo và.